Sở Công Thương tp Hcm chính thức khai trương đề án truy xuất nguồn gốc thịt lợn giai đoạn 1 bằng điện thoại thông minh.
Theo đó, mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh sẽ có gần 10.000 con lợn áp dụng biện pháp quản lý, truy xuất nguồn gốc bằng điện thoại thông minh.
Đề án quản lý, nhận diện và truy xuất nguồn gốc thịt heo được Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép thực hiện triển khai thí điểm giai đoạn 1 đã qua hơn 4 tháng.
Từ ngày 16 tháng 12 năm 2016, tại mạng lưới bán hàng của hệ thống phân phối hiện đại gồm có Saigon Corp, Sacha, Visan, Cocomax, Uchan, Aeon Citymax, Queenland và sau đó tiếp tục triển khai tại các hệ thống Sagri Food, Big C, Lotte, Aeon.
Trong giai đoạn này, Sở Công Thương sẽ tổ chức quản lý kiểm tra, truy xuất nguồn gốc thịt lợn từ cổng trang trại chăn nuôi đến cơ sở giết mổ, chợ đầu mối, chợ, siêu thị, cửa hàng bán lẻ và người tiêu dùng.
đợt này đã có sáu mươi một cơ sở đăng ký tham gia
Cơ sở đăng ký tham gia cung cấp mỗi ngày gần 10 con lợn, bảo đảm cung ứng đủ nhu cầu tiêu dùng cho thị trường tp hcm.
Trong giai đoạn 1 của đề án, 100% tiểu thương đăng ký tham gia bán thịt lợn có truy xuất nguồn gốc tại hai chợ đầu mối Hóc Môn và Bình Điền.
Còn 4 chợ bán lẻ như Bến Thành, Thái Bình, An Đông và Hòa Bình có 99% tiểu thương đăng ký tham gia.
Đến tháng 3 năm 2017, đề án truy xuất nguồn gốc thịt lợn của tp hcm sẽ chính thức triển khai đại trà.